Hàng năm vào những tháng mùa hè là thời gian cao điểm của nhiều loại dịch bệnh nguy hiểm.
Điển hình là viêm mảng não.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương hiện đang tiếp nhận điều trị số lượng bệnh nhi mắc viêm mảng não.
Nhiều hơn hẳn các thời điểm khác trong năm.
Bệnh nhi này mới chỉ 3 tháng tuổi, khi ở nhà em bắt đầu có những biểu hiện sốt cao 38 đến 39 độ.
Quấy khóc nhiều hơn thường ngày và xuất hiện tình trạng lơ mơ.
Mẹ em đã kịp thời đưa tới bệnh viện tuyến tỉnh.
Sau đó em được chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương do có những dấu hiệu trở nặng hơn.
Đó chỉ là một trường hợp bệnh nhi đang được điều trị viêm màng não tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trên thực tế.
Rất nhiều bệnh nhi khác cũng mắc viêm màng não ở những thể khác nhau đang được điều trị tại đây.
Thêm vào đó, trẻ cũng hoàn toàn có thể mắc viêm não Nhật Bản.
Một thể bệnh của viêm màng não lây qua đường muỗi đốt.
Vì vậy, việc tiêm phòng vaccine đầy đủ, đúng lịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và nâng cao thể trạng tự nhiên của trẻ cũng như thực hiện các biện pháp phòng tránh mũi đốt cho trẻ.
Là những việc làm dễ thực hiện và đem lại hiệu quả cao.
Thì cái sốt của trẻ sốt rất là cao và rất khó đáp ứng với thuốc hạ nhiệt.
Cộng vào nữa là trẻ đau đầu rất dữ dội hoặc là nôn vọt, nôn tự nhiên.
Tức là trẻ không ăn gì cũng nôn vọt ra.
Đấy là những cái dấu hiệu ban đầu.
Và sau đó rất nhanh chóng là trẻ có những biểu hiện là rối loạn ý thức từ nhẹ đến nặng.
Nhẹ thì mình để ý sẽ thấy trẻ ngủ gà hoặc là lơ mơ rồi đến li bì.
Và nặng nữa là trẻ có thể vào hôn mê.
Những biểu hiện ban đầu của viêm màng não ở trẻ rất dễ khiến người lớn nhầm với các loại sốt thông thường khác.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo khi trẻ có các biểu hiện như sốt, nôn trớ, đau đầu.
Cha mẹ nên lưu ý và đưa trẻ tới các cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Tránh những biến chứng nguy hiểm về lâu dài do điều trị muộn cho trẻ.
Nhất là trong thời gian cao điểm của bệnh viêm mảng não như hiện nay.